Tiếp tục hành trình cùng tổ công tác 141 của thủ đô Hà Nội trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, giữ gìn bình yên cho thủ đô.
Phóng viên của chúng tôi đã ghi lại những hành vi vi phạm khi tham gia giao thông của một số người dân.
Điều đáng chú ý là hầu hết các trường hợp khi phát hiện tổ công tác thì lập tức quay đầu xe bỏ chạy, cá biệt đã có trường hợp gây ra tai nạn giao thông.
Vậy tại sao các đối tượng lại quay đầu xe bỏ chạy? Có phải đây là các đối tượng có tật giật mình?
Ghi nhận của phóng viên chúng tôi tại chốt 141 ngã tư Tạ Quang Bửu, Lê Thanh Nghị vào đêm qua.
Phát hiện tổ công tác làm nhiệm vụ phía trước, nam thanh niên điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm đã bất ngờ quay đầu xe rồi đâm vào người phụ nữ đi xe máy phía sau.

Phát hiện và xử lý nhiều trường hợp quay đầu xe bỏ chạy. Em mời anh cho xe đi nè. Anh à? Anh gọi cho chú Vượng một tiếng thôi anh mà em đang 141 rồi. Không nữa anh ạ, chỗ Bách Khoa. Sao lại quay đầu em? Tại vì em anh định quay đầu để lấy mũ mà. Sao anh lại không đội mũ bảo hiểm anh nhỉ? Vì ngày.

ghi nhận của phóng viên chúng tôi tại chốt một trăm bốn mươi một ngã tư tạo quang biểu lê thanh nghị vào đêm qua

Tổ công tác 141 mới thấy hết những vất vả của các đồng chí làm nhiệm vụ, nhiều hiểm nguy, sẵn sàng bị các đối tượng tội phạm manh động chống trả quyết liệt.
Chính vì vậy, để góp phần cùng lực lượng công an đảm bảo an ninh trật tự, giữ gìn bình yên trên địa bàn thủ đô thì mỗi người dân chúng ta hãy nâng cao ý thức mỗi khi ra đường.